Với sự hỗ trợ của Liên hiệp các tổ chức hữu nghị thành phố Hà Nội và Trường Đại học Khoa học Tự nhiên.
Buổi ca mối nhạc đặc biệt mang tinh thần hữu nghị giữa Việt Nam và Liên bang Nga.
Đã diễn ra tại hội trường Trường Đại học Khoa học Tự nhiên, Đại học Quốc gia Hà Nội.
Đây là hoạt động khép lại tuần lễ Ngày Cựu sinh viên thống nhất dành cho cựu sinh viên tốt nghiệp.
Các trường đại học Liên Xô, Nga với sự tham dự của đại diện các trường đại học hàng đầu Liên bang Nga.
Tuần lễ Ngày Cựu sinh viên thống nhất dành cho cựu sinh viên tốt nghiệp các trường đại học Liên Xô, Nga.
Với sự tham dự của đại diện các trường đại học câu lạc bộ Nga như trường Đại học Tổng hợp Hữu nghị.
Các dân tộc Nga, trường Đại học Công nghệ Nghiên cứu Quốc gia, trường Đại học Nghiên cứu Trường Kinh tế cao cấp.
Trường Đại học Nông nghiệp Quốc gia Nga, Trường Đại học Sư phạm Moscow.
Đây đều là những trường đại học có lịch sử lâu đời, từng đào tạo nhiều cán bộ có trình độ chuyên môn cao cho Việt Nam.
Hôm nay với tư cách là quà tặng đặc biệt dành cho tất cả mọi cựu sinh viên các trường đại học Liên Xô và Nga, Trung tâm Văn hóa Nga phối hợp với Liên hiệp các tổ chức hữu nghị thành phố Hà Nội.
Và Đại học Quốc gia Hà Nội tổ chức buổi ca mối nhạc Ngày Cựu sinh viên Thống nhất.
Và mời các em học sinh, sinh viên đang học tiếng Nga đến biểu diễn, cũng có một số đội biểu diễn chuyên môn.
Điểm nhấn trong tuần lễ Ngày Cựu sinh viên thống nhất chính là buổi ca mối nhạc đặc sắc.
Do các nghệ sĩ đến từ nhà hát quân đội biểu diễn cùng sự góp mặt của các bạn sinh viên Việt Nam và sinh viên Nga.
Đến với chương trình, khán giả được đắm mình trong không gian văn hóa mang màu sắc đặc trưng của mỗi quốc gia.
Nhưng đồng thời đó cũng là không gian văn hóa mở, mang tinh thần hữu nghị gắn kết giữa các nền văn hóa. Khi đến cái chương trình hôm nay được mời đến ấy, thì một cái cảm xúc rất là đặc biệt, tức là mình cảm giác như là mình gặp những người bạn cũ trước đây, cả người.
Trong số này thể nào cũng có gặp những người quen. Đấy, mình cảm thấy là một cái không khí, nhất là ca nhạc, dân ca Nga, nó rất là gần gũi. Đấy, và nó là làm cho con người quyến luyến, xúc động và yêu đất nước, yêu con người, yêu thiên nhiên của nước Nga vĩ đại.
Đối với mình thì đối với văn hóa của Nga thì đó là một cái gì đó rất là khác biệt so với Việt Nam.
Khi mình sang Nga thì lần đầu tiên thì gọi là thực sự là mình rất là bỡ ngỡ.
Và cái lúc nhưng mà với một thời gian sau thì mình có thể cảm thấy được sao nhỉ?
Về cái văn hóa của Nga ấy.
Nó khá là tương đồng với Việt Nam, có một điểm nào đó mình thấy cảm thấy tương đồng.
Và đối với mình cảm thấy thì sau một thời gian rất là ngắn thôi là mình đã hòa nhập được với cái xã hội của Nga rồi.
Và rất là thoải mái khi ở bên đấy.
Trong khuôn khổ tuần lễ, khán giả còn được thưởng thức triển lãm ảnh ghi lại những khoảnh khắc của sinh viên Việt Nam trên đất nước Nga.
Tuần lễ Ngày Cựu sinh viên thống nhất nhằm phát triển và tăng cường mối quan hệ tốt đẹp giữa hai nước trên nhiều lĩnh vực.
Kinh tế, chính trị, văn hóa, giáo dục, mà cầu nối ở đây chính là các học viên Việt Nam đã tốt nghiệp các trường đại học Liên Xô, Nga.